Tại Hà Nội với chủ đề tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Đẩy mạnh xây dựng hệ thống liên minh hợp tác xã Việt Nam vững mạnh.
Thực hiện hiệu quả chức năng đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của thành viên.
Đại hội đại biểu toàn quốc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam lần thứ 6.
Nhiệm kỳ năm 2020-2025 đã chính thức được khai mạc.